Người ta xôn xao về nhân cách của những người có danh xưng hay là việc có cần thiết nêu tên những người thực hiện hành vi mua bán dâm, và quan trọng nhất là sự ảnh hưởng của nó đối với hình ảnh của người nệp Việt nói chung.
Cùng với những vụ việc tương tự trước đó thì đã một lần nữa đặt ra bài toán quản lý các cuộc thi sắc đẹp, đặc biệt là những cá nhân có danh xưng danh hiệu sau các cuộc thi này.
Vâng, nói về vấn đề này thì không biết là chị Thu Thủy, người từng giữ chiếc vương miện Hoa hậu Việt Nam thì có ý kiến gì không ạ?
Theo quan điểm cá nhân tôi thì mọi mọi sự việc, mọi hoạt động thì cũng cần có quản lý, bởi vì quản lý thì để ổn định và để phát triển bền vững.
Và vấn đề này thì cũng không thể nằm ngoài ngoại lệ, nhất là khi là chúng ta trong nhiều năm nay thì phải chứng kiến lạm phát các cái cuộc thi nhan sắc ở khắp nơi trong nhiều cấp độ.
Và trong một diễn biến mới nhất thì cuộc thi nhan sắc có uy tín nhất, có thể coi là uy tín nhất bây giờ, cuộc thi Hoa hậu Việt Nam 2000.
Cũng đã có một động thái để hạn chế những hệ quả đáng tiếc của thí sinh có danh hiệu sau cuộc thi.
Ban tổ chức yêu cầu tất cả các thí sinh có danh hiệu trong cuộc thi thì phải ký một bản cam kết giữ gìn hình ảnh trong sạch.
Bên cạnh đó thì ban tổ chức của Hoa hậu Việt Nam cũng nâng cao vai trò quản lý, truyền thông cho thí sinh trong quãng thời gian đương nhiệm của sau cuộc thi.
Vâng ạ, tuy nhiên thì dư luận thì cũng băn khoăn rằng liệu các biên bản cam kết này thì có thể trở thành một hành lang pháp lý đủ mạnh để chúng ta giảm những cái lùm xùm không đáng có như thời gian vừa qua hay không?
Ngay sau đây thì chúng ta sẽ cùng lắng nghe nhận định của người dân cũng như là những người tham gia tổ chức các cuộc thi sắc đẹp.
Công an thành phố Hồ Chí Minh công bố tạm giữ đối tượng Kiều Đại Vũ vì hành vi môi giới mại dâm.
Trong đường dây này, một cô gái từng đạt nhiều danh hiệu Á hậu, Hoa hậu trong nước và cả quốc tế.
Được khai số tiền cho mỗi lần môi giới lên đến hàng nghìn, thậm chí hàng chục nghìn đô la Mỹ.
Giữa năm 2017, dư luận cũng từng một lần rúng động trước đường dây môi giới mại dâm của nhiều diễn viên người mẫu.
Hai tú bà của đường dây này cũng từng đạt danh hiệu tại các cuộc thi nhan sắc trong nước, dù các cuộc thi này không được cấp phép.
Cái mức sống người ta cao quen rồi.
Nhưng mà khi công việc người ta làm nó không có đem lại cái mức lương hoặc là cái số tiền phù hợp.
Cho nên người ta sẽ tìm những công việc khác hơn.
Xấu đi cái hình ảnh của nghệ sĩ ở Việt Nam.
Tại vì là rất nhiều những cái hoa hậu MC mà người ta hoạt động trong sạch.
Nhưng mà vì những cái sự việc này mà làm ảnh hưởng đến danh tiếng của họ, làm cho mọi người đều nghĩ là cái giới MC, cái giới nghệ sĩ hoa hậu thì đều là dựa vào cái danh hiệu á.
Thì cái mảng mà về những cái người bán dâm thì chỉ là một cái phần nhỏ, một cái phần tiêu cực thôi.
Những cái tốt của cuộc thi đó vẫn là người ta vẫn đại diện cho sắc đẹp Việt Nam, đại diện cho hình ảnh con người Việt Nam.
Thì cái chuyện đó mình nên tổ chức.
Nhưng mà cái quy tắc hay cái thể lệ cuộc thi là mình phải lồng ghép sau đó, như là mình phải cam kết sau đó.
Khi mà mình ở một cái vị trí đó thì mình chỉ đại diện cho cái đẹp, cái tốt thôi.
Chứ còn những cái quá tiêu cực về xã hội như vậy là mình cam kết không có được như thế.
Khi đường dây môi giới mại dâm Hoa hậu MC bị triệt phá, cuộc thi nhan sắc có uy tín của Việt Nam, Hoa hậu Việt Nam năm 2000.
Có động thái hạn chế những hệ quả đáng tiếc của thí sinh có danh hiệu sau cuộc thi.
Ban tổ chức yêu cầu tất cả thí sinh có danh hiệu.
Phải ký một bản cam kết giữ gìn hình ảnh trong sạch.
Bên cạnh đó, ban tổ chức Hoa hậu Việt Nam cũng nâng cao vai trò quản lý truyền thông cho thí sinh trong quãng thời gian đương nhiệm.
Biên bản cam kết giữ gìn hình ảnh dấy lên tranh luận về tính hiệu quả của những biện pháp hậu kiểm người đẹp sau cuộc thi.
Đặc biệt với cơn lạm phát cuộc thi nhan sắc ở nhiều cấp độ, liệu cơ quan quản lý văn hóa có đủ nhân lực để kiểm soát hoạt động của những cá nhân có danh hiệu sắc đẹp này?
Sau khi đã có các danh hiệu thì từ năm 2016 chúng tôi đã có một cái quy chế và một cái thỏa thuận.
Và tất cả các thí sinh đoạt giải cuộc thi từ hoa hậu cho đến một số cái ngôi vị quan trọng thì đều ký một cái bản cam kết với ban tổ chức.
Mà trong đấy là không chỉ có thí sinh cam kết đâu mà ban tổ chức cũng phải cam kết thực hiện nghĩa vụ của mình đối với thí sinh.
Tôi phải quan tâm đến thí sinh, phải theo dõi quá trình của cô đấy, phải tạo điều kiện cho cô đấy phát triển, giữ gìn hình ảnh.
Làm tất cả những điều gì có thể để cho cô đấy phát triển tốt hơn, giữ gìn hình ảnh của mình phát triển tốt lên.
Và để hạn chế những cái rủi ro có thể xảy ra trong tương lai.
Dĩ nhiên là sau khi đăng quang chẳng hạn thì các bạn khi mà có danh hiệu sẽ có rất là nhiều cạm bẫy.
Tuy nhiên, cái lý trí, cái tri thức của mọi người sẽ làm cho mọi người cảm thấy là thức tỉnh và sẽ giữ đúng cái con đường mà mình đi hơn.
Đôi khi cái các bạn cần nó không nhiều đến như vậy.
Và cái chữ tri túc biết đủ nó không phải là một thứ kiến thức đến với tất cả mọi người.
Cho nên đương nhiên trong thời kỳ hỗn mang của làm sao để có tiền và làm sao để xài tiền.
Khi mà người Việt chúng ta còn bối rối băn khoăn thì chắc chắn là những xung đột tình tiền như thế này sẽ còn diễn ra nhiều.
Và đây cũng chính là cơ hội để cho công luận bình tĩnh lại, nhìn lại bức tranh và thậm chí là đối tượng lên án.
Chúng ta tập trung rất nhiều về các cô gái, hẳn nhiên họ xinh đẹp và họ nổi tiếng.
Nhưng mà tiếng nói của chân tâm, của lương tâm, của đạo đức và của sự phẫn nộ thật sự, chắc là chúng ta sẽ phải tìm đến kẻ mua.
Trên thực tế, những cuộc thi nhan sắc chính quy tại Việt Nam mỗi năm đều nằm trong sự quản lý chặt chẽ của cơ quan văn hóa.
Với quy luật cung cầu của thị trường giải trí, những cuộc thi với chất lượng thí sinh gây tranh cãi không thu hút sự quan tâm của dư luận.
Khó lòng thu hút đầu tư từ nhà tài trợ, từ đó không thể duy trì tổ chức.
Tuy nhiên, khán giả cũng như các luật gia nhận định cần phải tăng cường chế tài xử phạt các sân chơi nhan sắc chui, sân chơi ao làng.
Đơn cử như động thái xử lý quyết liệt một cuộc thi tại Vũng Tàu cách đây ít tháng.
Bên cạnh đó, một hành lang quản lý những cá nhân đạt danh hiệu tại nước ngoài nhưng hoạt động tại Việt Nam.
Cũng cần nhanh chóng được hoàn thiện trước cơn sóng lách luật tổ chức trao giải nhan sắc ở nước ngoài hiện nay.